Một vụ cháy đã xảy ra tại tầng 12 tòa trung cư 12T5 ở phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, nơi có hàng trăm hộ dân đang sinh sống.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động lực lượng tới hiện trường, nhanh chóng triển khai phương án chữa cháy, đồng thời yêu cầu người dân sơ tán khỏi khu vực nguy hiểm.
Sau khoảng 30 phút, ngọn lửa đã được khống chế hoàn toàn. Vụ cháy không có thiệt hại về người nhưng khiến nhiều tài sản của người dân hư hỏng.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.